Xin chào đồng chí ạ. Đồng chí có thể cho biết những thông tin ban đầu về vụ việc ạ. Xin chào biên tập viên Anh Vũ. Ngày 9 tháng 8 năm 2016, Công an thị xã Tân Châu thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Thanh Sơn, sinh năm 1990, ngụ khóm Long Thị A, phường Long Hưng, thị xã Tân Châu, để phục vụ cho công tác điều tra về hành vi mua bán trái phép các chất ma túy. Đến 8 giờ ngày 28 tháng 12 năm 2016 thì Sơn có dấu hiệu ho, khó thở, nên công an thị xã Tân Châu đưa bị can này đến bệnh.
xin chào quý vị và các bạn